Ngành điện vẫn luôn được đánh giá là một trong các ngành nghề tiềm ẩn nhiều nguy cơ trong lao động.
Đặc biệt là với đặc điểm địa hình đồi núi của Việt Nam và các hình thái thiên tai diễn biến ngày càng phức tạp.
Công tác an toàn lao động của mỗi công nhân ngành điện luôn cần được chú trọng, nhất là các khu vực miền núi, vùng cao.
Tại công ty điện lực Lào Cai, theo thống kê công việc trên lưới, năm 2016 có hơn 32.000 công việc.
Năm 2017 có hơn 42.000 công việc, năm 2018 tuy có giảm nhưng tính bình quân mỗi ngày toàn công ty cũng có khoảng 200 công việc trên lưới.
Trong đó có khoảng 70% công việc trong kế hoạch, còn 30% ngoài kế hoạch.
Trong đó, công tác an toàn lao động trong ngành điện thường có 3 nguy cơ chính được chỉ ra.
Đó là nguy cơ về tiếp xúc các thiết bị đang mang điện, nguy cơ về tai nạn ngã cao và thứ ba là nguy cơ về tai nạn giao thông trong quá trình di chuyển trên địa bàn.
Chúng tôi phải thực hiện đúng quy trình của Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã ban hành và các cái quy chuẩn của nhà nước đã quy định.
Khi mà trèo cao thì chúng tôi có các hệ thống guốc trèo cột, rồi các cái dây da an toàn lao động, và trong quá trình trèo thì phải có một người di chuyển trên cột.
Thì có phải có một người mà đứng bên dưới để giám sát.
Và các cái địa điểm địa hình phức tạp như vậy thì trước khi thực hiện các cái công việc thì đều phải có cái khảo sát hiện trường.
Và qua khảo sát hiện trường đấy thì phải có lập những biện pháp tổ chức thi công.
Và phải được các cái cấp điện lực của công ty phê duyệt trước khi cho anh em thực hiện.
Nhằm đánh giá về tình trạng an toàn lao động trong ngành điện, đặc biệt là tại miền núi.
Trong 3 ngày từ 28 đến 30 tháng 6, đoàn công tác của Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra thực địa với công ty điện lực Lào Cai để đánh giá công tác bảo đảm an toàn lao động.
Tại đơn vị nói riêng và an toàn điện nói chung trên toàn địa bàn.
Ở một số địa phương vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn lao động nặng.
Tuy vậy thì rất nhiều các cái điện lực các tỉnh đã kiểm soát được các nguy cơ mất an toàn vệ sinh lao động.
Người lao động tại các cái điện lực đó thì đã được nâng cao nhận thức, đào tạo cái kỹ năng cũng như là cái kiến thức về an toàn.
Và đặc biệt là đã xây dựng, đang trong quá trình xây dựng nên những cái văn hóa an toàn.
Cũng theo đại diện Bộ Lao động Thương binh và.
Văn hóa phòng ngừa rủi ro lao động là nguyên lý, quy tắc triển khai hiện nay.
Chúng ta xác định phải quản lý nó, kiểm soát qua công nghệ, qua huấn luyện đào tạo.
Đặc biệt, kiểm soát tốt nhất là tạo ý thức kiểm soát cho người lao động, cả người lao động và cả người quản lý.